Phòng Cảnh sát Giao thông Đường thủy thành phố Cần Thơ vừa tổ chức đợt ra quân tuần tra trên sông.
Nhằm đảm bảo công tác phòng ngừa, đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Và đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa tại chợ nổi Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Chợ nổi Cái Răng vừa được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Vào ngày 9 tháng 7 năm 2016, để bảo đảm tình hình an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông.
Tạo điều kiện để các du khách trong và ngoài nước đến tham quan, mua sắm tại khu vực chợ nổi an toàn.
Phòng Cảnh sát Giao thông thành phố Cần Thơ thường xuyên phối hợp với lực lượng chức năng tuần tra trên sông.
Tại khu vực chợ nổi Cái Răng.
Đợt ra quân lần này còn tập trung đẩy mạnh tuyên truyền, vận động nhân dân sinh sống, mua bán xung quanh khu vực chợ nổi.
Nắm vững các chủ trương của Đảng, pháp luật của nhà nước và chấp hành nghiêm các quy định pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông, đường thủy nội địa, bảo vệ môi trường và phòng chống tội phạm trên sông.
Qua đó góp phần nâng cao ý thức phòng chống tội phạm trên sông và bảo đảm tình hình trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội cho khu vực chợ nổi Cái Răng.